Hộ dân sinh sống ở vùng hạ du. Vừa qua nó hư hỏng rất nặng, nên cũng đề nghị các ban ngành có cái biện pháp xử lý kịp thời. Nếu mà không xử lý kịp thời về cái sau cái chân đập, sau cái hạ lưu chân đập chính sẽ nó cái dòng chảy nó sẽ xoáy vào cái chân đập là ảnh hưởng đến rất nguy hiểm đến cái chân đập. Toàn tỉnh Quảng Bình hiện có 151 hồ chứa, 211 đập dâng và 28 tuyến đê.
Trong đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý khai thác công trình thủy lợi Quảng Bình.
Quản lý 16 hồ chứa và 3 đập dâng, số còn lại do các địa phương quản lý. Thì để đảm bảo cho kịp thời cái phục vụ sản xuất vụ đông xuân năm 2016-2017 thì công ty đã tiến hành cho sửa chữa, khắc phục những hạng mục có khối lượng tương đối lớn, những hạng mục xây lắp, những hạng mục kênh mương. Đặc biệt là vừa qua thì qua kiểm tra thì đối với cái tràn xả lũ hồ chứa nước Vực Tròn. Thì.
trong đó công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý khai thác công trình thủy lợi quảng bình
Do chính quyền cấp xã quản lý đều nằm trong tình trạng xuống cấp, không bảo đảm an toàn.
Nguyên nhân là do thiếu kinh phí sửa chữa và nhân lực vận hành các hồ đập.
Trong hai trận lũ qua, đã có nhiều hồ đập nhỏ bị vỡ gây thiệt hại lớn đối với vùng hạ du.
Tiếp nối chương trình.
Kho bạc nhà nước thực hiện huy động vốn đạt 99,9% kế hoạch năm.
Vùng cảnh sát biển 1 bắt giữ.
Tàu dầu vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, do có nhiều giải pháp tích cực nhằm huy động nguồn vốn cho ngân sách nhà nước và cho đầu tư phát triển.
Tính đến ngày 7 tháng 12, tổng khối lượng huy động vốn của kho bạc nhà nước đã đạt hơn 281.000 tỷ đồng, bằng 99,9% kế hoạch năm.
Thông tin này đã được đưa ra tại buổi họp báo chuyên đề về hoạt động kho bạc nhà nước năm 2016 diễn ra vào ngày.
4 tháng 12.
Tính đến tháng 11 năm 2016, hệ thống kho bạc nhà nước kiểm soát đạt gần 660.000 tỷ đồng, bằng 78,8% dự toán năm.
Thông qua kiểm soát chi thường xuyên đã phát hiện và yêu cầu bổ sung hồ sơ thanh toán trên 26.000 khoản chi chưa đủ thủ tục.
Số tiền thực chối thanh toán là trên 24 tỷ đồng.
Về chi trả kinh phí bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển tại 4 tỉnh miền Trung, tính đến giữa tháng 12 năm 2016, thực hiện chi trả đạt gần 51.
Đại diện Kho bạc Nhà nước thừa nhận.
Tốc độ chi trả hơi chậm là do một số nguyên nhân khách quan.
Với chi xây dựng cơ bản, hết tháng 11, kiểm soát chi bằng 64,3% kế hoạch năm, thấp hơn so với cùng kỳ năm 2017.
Đứng trước tình hình giải ngân rất chậm, Kho bạc Nhà nước cho biết đã thành lập tổ công tác đặc biệt tìm ra nguyên nhân vướng mắc để thúc đẩy hiệu quả trong công việc đẩy nhanh tiến độ đầu tư công.
Về công tác huy động vốn, kho bạc nhà nước đạt kết quả khả quan bằng 99,9% kế hoạch năm, thực hiện thanh toán gốc lãi trái phiếu đầy đủ, đúng hạn cho các nhà đầu tư.
Tiếp tục với các thông tin kinh tế.
Thương mại Việt Nam đã và đang ngày càng đóng vai trò quan trọng trong các hoạt động kinh tế trong nước và thế giới, góp phần cải thiện sức cạnh tranh cũng như tăng trưởng kinh tế.
Đó là khẳng định của các đại biểu tại Hội thảo Khoa học Quốc gia Phát triển Thương mại Việt Nam giai đoạn
Do Viện Nghiên cứu Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Dự án Hỗ trợ Chính sách Thương mại và Đầu tư châu Âu tổ chức ngày hôm qua tại Hà Nội.
Sau hơn 30 năm thực hiện đường lối đổi mới và hội nhập kinh tế quốc tế, thương mại Việt Nam đã và đang thể hiện vai trò của mình thông qua sự tăng trưởng không ngừng của hoạt động xuất nhập khẩu.
Thị trường và danh mục hàng hóa, dịch vụ tăng trưởng nhanh, cơ cấu và chất lượng hàng hóa xuất nhập khẩu được cải thiện theo hướng gia tăng các mặt hàng chế biến, giá trị gia tăng cao.
Cùng với đó, thương mại trong nước cũng chuyển biến mạnh mẽ theo cơ chế thị trường với tốc độ tăng trưởng của tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ xã hội thường xuyên đạt ở mức hai con số, tỷ trọng bán lẻ hàng hóa qua các hình thức thương mại hiện đại tăng nhanh.

Chế tạo nhưng vẫn còn phụ thuộc nhiều vào doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, vẫn còn nguy cơ nhập siêu cao và cơ cấu nhập khẩu cũng còn không ít bất cập.
Kinh tế vẫn dựa chủ yếu vào tăng trưởng thương mại, khai thác tài nguyên, khoáng sản, xuất khẩu nông sản thô với hàm lượng chế biến thấp, gia công hàng hóa ở công đoạn thấp của chuỗi giá trị như dệt may, da giày, điện tử.

Hội nhập sâu hơn vào nền kinh tế thế giới, tham gia ngày càng nhiều vào các quá trình hợp tác khu vực và thế giới, đa phương, đa chiều, đa lĩnh vực, trong đó thương mại là một trong những lĩnh vực trọng tâm.
Điều này đòi hỏi Việt Nam cần phải hành động để tạo lập một thể chế kinh tế và môi trường kinh doanh tuân thủ quan hệ thị trường hiện đại, đồng thời cần điều chỉnh lại tầm nhìn, tư duy kinh doanh và cách ứng xử của mình cho phù hợp với hoàn cảnh mới.
Thưa quý vị và các bạn, trong năm 2016, với sự nỗ lực lớn của các địa phương, người nuôi và cộng đồng.
Doanh nghiệp, tình hình sản xuất và tiêu thụ cá tra có sự tăng trưởng. Tuy nhiên, kết quả này chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế của ngành hàng cá tra Việt Nam.
Tại hội nghị tổng kết tình hình sản xuất và tiêu thụ cá tra năm 2016 và một số giải pháp phát triển bền vững, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề xuất thành lập sàn giao dịch các sản phẩm cá tra Việt Nam.
Năm 2017 dự báo sẽ là năm có lợi thế rất lớn cho ngành hàng cá tra Việt Nam.
Với nhu cầu rất lớn từ thị trường Trung Quốc, khi những dấu hiệu tốt từ các nhà nhập khẩu cho thấy thị trường này năm tới sẽ có thể vượt Mỹ thành nước nhập khẩu cá tra lớn nhất từ Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra 5 nhóm giải pháp chính để phát triển bền vững ngành hàng cá tra năm 2000.
Gồm nâng cao chất lượng sản phẩm, giảm giá thành sản xuất, đa dạng sản phẩm, chú trọng phát triển sản phẩm giá trị gia tăng, tăng cường liên kết trong tổ chức sản xuất.
Trong đó, khuyến khích chuỗi giá trị, tăng cường cơ chế quản lý và xây dựng cơ chế chính sách phù hợp, phát triển và mở rộng thị trường tiêu thụ, trong đó quan tâm hơn thị trường nội địa.
Xem xét khả năng thành lập trung tâm giao dịch hoặc sàn giao dịch các sản phẩm cá tra và vật tư đầu vào.
Theo Hiệp hội Cá tra Việt Nam, giá trị gia tăng của cá tra trước đây thường được mọi người nghĩ đến là phải chế biến sâu, chế biến thành thực phẩm dùng ngay.
Tận dụng phụ phẩm làm các sản phẩm như dầu cá, collagen. Tuy nhiên, giá trị gia tăng khi có sàn nó không hoàn toàn chỉ như vậy, mà nó còn giúp nhiều ngành khác có liên quan cùng phát triển.
Thưa quý vị và các bạn, để kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Sáng qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Tổng hội Nông nghiệp Việt Nam và Tập đoàn Vingroup.
Tổ chức diễn đàn để xúc tiến hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, đối thoại để tháo gỡ về công nghệ cho doanh nghiệp.
Nông nghiệp được xem là lĩnh vực đầu tư thu hồi vốn chậm nhưng lại tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong khi việc tiếp cận các chính sách tín dụng như các chính sách ưu đãi khó khăn nên nhiều doanh nghiệp không mặn mà đầu tư vào lĩnh vực này.
Theo thống kê, hiện chỉ có khoảng 1% doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.

trong khi việc tiếp cận các chính sách tiến dụng như các chính sách yêu đái khó khăn nên nhiều doanh nghiệp không mặn mà đầu tư vào lĩnh vực này
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp cùng các chuyên gia, cơ quan quản lý và các hộ nông dân trực tiếp liên kết với doanh nghiệp.
Trong sản xuất nông nghiệp đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn doanh nghiệp hiện nay đang phải đối mặt khi đầu tư vào nông nghiệp.
Đó chính là tình trạng hàng tồn kho, thuế và phí cao, nhiều thủ tục hành chính còn rườm rà, làm tăng chi phí tài chính.
Đặc biệt chi phí nguyên vật liệu đầu vào và chi phí tài chính lãi vay đang là gánh nặng lớn nhất đối với các doanh nghiệp.
Với xu hướng hiện nay thì việc đầu tiên là đề nghị về mặt bộ chủ quản thì có những cái biện pháp tháo gỡ.
Và đơn giản hơn các thủ tục về các quy định về sử dụng phân bón thuốc bảo vệ thực vật hiệu quả, đúng và trúng.
Thứ hai nữa là về mặt vốn thì nhà nước cần có chính sách nhiều hơn nữa hỗ trợ cho doanh nghiệp nông nghiệp.
Lắng nghe những khó khăn mà doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp gặp phải.
Đại diện Bộ Nông nghiệp, cơ quan có liên quan đã thẳng thắn trao đổi, giải đáp và đưa ra các giải pháp để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tại diễn đàn, tập đoàn Vingroup, một doanh nghiệp đầu tư lớn vào nông nghiệp, đã chia sẻ những kinh nghiệm trong quản trị.
Liên kết với nông dân, doanh nghiệp khác để đưa ra những sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù có nhiều lợi thế để phát triển nông nghiệp nhưng Việt Nam là một trong 10 nước chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Vì vậy để phát triển nông nghiệp thì đòi hỏi nguồn lực đầu tư lớn và điều này muốn thực hiện được thì cần phải có sự tham gia đồng hành của doanh nghiệp.
Cùng bà con nông dân đưa khoa học kỹ thuật vào đồng ruộng để đưa ra những sản phẩm nông nghiệp sạch an toàn.
Tuy nhiên, nông nghiệp một lĩnh vực khi đầu tư thì có nhiều rủi ro, vì vậy doanh nghiệp rất cần sự tháo gỡ khó khăn từ phía các bộ ngành cũng như các cơ quan hữu quan.
Tại diễn đàn đẩy mạnh hỗ trợ thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra nhằm giúp doanh nghiệp và nông dân có những giải pháp cơ bản nhất để thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Chuyển sang các thông tin văn hóa.
Sáng ngày 14 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh họa sĩ Tô Ngọc Vân.
ngày mười năm tháng mười hai năm một nghìn chín trăm linh sáu ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Một trong những danh họa hàng đầu của nền mỹ thuật Việt Nam, ông đã được nhận giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Họa sĩ Tô Ngọc Vân sinh ngày 15 tháng 12 năm 1906 tại Hà Nội, quê gốc làng Xuân Cầu, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Mất ngày 17 tháng 6 năm 1954 tại đèo Lũng Lô trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với những đóng góp lớn lao cho nền mỹ thuật Việt Nam, họa sĩ Tô Ngọc Vân đã được Đảng và Nhà nước tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Huân chương kháng chiến hạng nhì, được Bác Hồ gửi thư khen và tặng áo, huy chương vì sự nghiệp văn hóa nghệ thuật Việt Nam, huy chương vì sự nghiệp mỹ thuật Việt Nam.
Năm 1996, ông được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Với 48 năm tuổi đời, 28 năm tuổi nghề, họa sĩ Tô Ngọc Vân đã đóng góp công sức rất lớn cho nền mỹ thuật Việt Nam trên nhiều phương tiện.
Tác phẩm có mặt tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam không phải là con số quá lớn trong.
Toàn bộ những sáng tác của ông.
Bộ sưu tập có một số tác phẩm giá trị thuộc vào hàng kho báu của nghệ thuật hội họa Việt Nam.
Năm 2013, tác phẩm Hai thiếu nữ và em bé đã được xếp hạng bảo vật quốc gia.
Đó chính là niềm vinh dự và tự hào dành cho người nghệ sĩ.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 14 tháng 12 tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm, Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Ngoại giao Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại các nước ASEAN, Đại sứ quán các nước ASEAN tại Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức trao giải và khai mạc triển lãm tranh đổ họa các nước ASEAN lần thứ hai năm 2015.
Sau thời gian phát động, ban tổ chức đã nhận được 340 tác phẩm của 198 tác giả của 10 nước ASEAN gửi đến tham dự.
Hội đồng nghệ thuật do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thành lập, gồm các nhà chuyên môn về nghệ thuật đồ họa của Việt Nam, Thái Lan và Đài Loan.
Đã chọn trưng bày triển lãm 138 tác phẩm của 108 tác giả.

hai giải nhì ba giải ba và năm giải khuyến khích
Thức những tác phẩm đồ họa chọn lọc của các nước ASEAN. Ngoài ra, Hội đồng nghệ thuật lựa chọn trao giải thưởng 11 tác phẩm xuất sắc, gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 5 giải khuyến khích. Thưa quý vị và các bạn, trong vòng một thập kỷ qua, Việt Nam đã đạt được nhiều bước tiến quan trọng.
Trong việc đấu tranh chống nạn buôn bán động vật hoang dã nguy cấp, quý hiếm.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn còn phải đối mặt với rất nhiều thách thức.
Đề cập đến vấn đề này, Hội thảo Doanh nghiệp Du lịch Việt Nam cam kết đấu tranh chống buôn bán và sử dụng động vật hoang dã đã được tổ chức.
Những con số đáng báo động về tình trạng buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Năm 2015, số lượng bắt giữ ngà voi tại Việt Nam là 3.961 kg, với sừng tê giác là 166 kg và tê tê là 2.789 kg.
Và đỉnh điểm là tháng 10 vừa qua đã bắt giữ 4 vụ buôn bán ngà voi với số lượng khoảng 4 tấn tại cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyên bố của các doanh nghiệp được đưa ra trong hội thảo lần này sẽ một lần nữa thể hiện quyết tâm của cộng đồng nói chung.
Trong việc chống lại nạn buôn bán các loài hoang dã.
Với quyết tâm cao của các doanh nghiệp du lịch Việt Nam nói riêng và cộng đồng nói chung.
Cùng sự nghiêm minh của các cơ quan thực thi pháp luật Việt Nam trong việc thực thi hiệu quả pháp luật.
Cũng như vận động ý thức từ cộng đồng trong việc xóa bỏ thói quen tiêu thụ động thực vật hoang dã.
Chuyển sang các thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, hiện nay chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn.
Đã liên tiếp phát hiện nhiều trường hợp người dân.
Mua vé xe lửa giả đi trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn.
Các hành khách lưu ý với các vé giả mua phải của các đối tượng cò mồi.
Hành khách sẽ không được chấp thuận lên xe.
Ngày 14 tháng 12, chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn tiếp tục phát hiện thêm trường hợp người dân.
Mua phải vé giả đi chặng Sài Gòn Hà Nội trong dịp Tết Nguyên đán thông qua một đại lý vé máy bay.
Qua kiểm tra, hai vé tàu trên không trùng khớp thông tin với người đi tàu.
Với trình độ công nghệ ngày càng hiện đại, vé xe lửa giả đã được sửa khá chi tiết và hành khách.
Phải xem kỹ, hết sức cẩn thận mới phát hiện. Đa số vé giả được phát hiện ở điểm không trùng khớp.
Với thông tin cá nhân người in trên vé. Hầu hết các trường hợp phát hiện vé xe lửa giả đều xuất phát.
Từ việc người dân mua qua cò từ chợ đen. Theo chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn, có hai cách để.
Tránh bị lừa đảo mất tiền. Trước khi trả tiền mua vé, hành khách truy cập vào trang web dsvn.vn để.
Kiểm tra tình trạng vé. Thứ hai là hành khách có thể mua vé lên tàu đến các quầy vé của nhà ga.
Để nhân viên nhà ga kiểm tra giúp. Hành khách mua vé trên mạng cũng lưu ý hiện có nhiều trang mạng.
Bán vé tàu Tết giá gấp nhiều lần với tên miền khá giống website ngành đường sắt. Lúc 13 giờ 15 phút.
Ngày 14 tháng 12, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực biển Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng vùng cảnh sát biển 1 đã phát hiện kiểm tra tàu chở dầu mang số hiệu QN.
Có dấu hiệu vi phạm. Tàu QN 6329 Hồng Gai 18 gồm hai thuyền viên do anh Nguyễn Văn Hồng.
Tuổi, trú tại xã Hải Xuân, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, làm thuyền trưởng kiêm chủ hàng.
đang chở khoảng 35 lít dầu đeo. Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền viên không xuất trình được.
Bằng thuyền trưởng, máy trưởng, giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu đã hết hạn.
Số lượng dầu đeo trên tàu không khớp với hóa đơn chứng từ. Theo lời khai của thuyền trưởng Hồng.
Tàu QN 6329 đang chở số dầu trên đi bán cho các tàu cá khu vực đảo Cái Chiên thì bị lực lượng.
Chức năng kiểm tra bắt giữ. Hiện vùng cảnh sát biển 1 đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và.
Số dầu trên tàu, dẫn giải tàu về cảng của đơn vị để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo.
Quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, các bên ở Aleppo.

vi phạm thỏa thuận ngừng bắn
N9 từ người sang người đầu tiên trên thế giới.
Chiều hôm qua tại Cung Hòa Bình ở thủ đô Phnom Penh, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Samdech Hun Sen và Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện.
Hợp tác giữa hai nước, bao gồm tăng cường trao đổi thương mại, du lịch, thể thao, nông nghiệp, bảo vệ.
Lao động và các nỗ lực chống tội phạm xuyên quốc gia.
Lễ ký kết diễn ra trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Campuchia của Tổng thống Philippines.
Trong 2 ngày 13 và ngày 14 tháng 12, theo lời mời của quốc vương Sihamoni nhằm thúc đẩy và tăng cường.
Quan hệ hợp tác song phương. Tại buổi gặp mặt, Tổng thống Duterte đã bảo vệ cuộc chiến chống ma túy.
Ở Philippines kể từ khi ông lên cầm quyền, đồng thời nhấn mạnh rằng những kẻ buôn bán ma túy.
Đang giết chết đất nước Philippines. Dư luận Campuchia đánh giá cao chuyến thăm.
Của Tổng thống Philippines, đồng thời cho rằng ông Duterte là người thân thiện và chuyến thăm.
Sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị, hợp tác, nhất là trong bối cảnh năm tới hai nước sẽ tổ chức.
Kỷ niệm 60 năm quan hệ ngoại giao. Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Duterte đến Campuchia.
Trên cương vị Tổng thống Philippines. Liên quan tới tình hình tại Syria.
Các bên ở thành phố Aleppo ngày hôm qua đã cáo buộc nhau vi phạm thỏa thuận ngừng bắn do Nga.
Và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian. Trước đó, một số nguồn tin cho biết.
Quá trình sơ tán các tay súng phiến quân và gia đình của họ ra khỏi thành phố Aleppo cũng đã bị hoãn lại.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết các tay súng đối lập đã tấn công vào rạng sáng ngày hôm qua.
Buộc lực lượng chính phủ và những nhóm ủng hộ đáp trả nhằm giành quyền kiểm soát ở các con phố.
Trong thành phố Aleppo. Trong khi đó, giới lãnh đạo của các nhóm phiến quân đã cáo buộc quân đội.
Chính phủ Syri pháo kích nhằm vào các mục tiêu trên những con phố mà phe đối lập kiểm soát tại Aleppo.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu.
Soglo cho biết cả quân đội chính phủ và các nhóm đối lập đang tìm cách gây trở ngại cho thỏa thuận ngừng bắn.
Đồng thời cho biết quá trình chuẩn bị tiếp nhận người sơ tán từ Aleppo đã được hoàn tất ở nước này.
Và một số khu vực ở Syri. Ngoài ra, ông cũng cho biết sẽ thảo luận thêm với người đồng cấp Nga và Iran.
Về những diễn biến mới nhất trên thực địa ở thành phố Aleppo.
Quốc hội Uzbekistan vừa phê chuẩn ông Abdullah Aripov giữ chức thủ tướng nước này.
Thay cho ông Mirziyoyev vừa đắc cử tổng thống trong cuộc bầu cử.
Ông Aripov hiện đang giữ chức Phó Thủ tướng Uzbekistan và được Đảng Dân Chủ Tự do đề cử hôm ngày 12 tháng 12.
Theo luật của Uzbekistan, Đảng Dân Chủ Tự do nắm giữ 52 ghế, chiếm đa số trong Hạ viện nước này.
Và được quyền đề cử người vào chức vụ thủ tướng.
Đảng này cho rằng ông Aripov có nhiều kinh nghiệm cũng như năng lực để đảm trách các cuộc cải cách trong nước.
Ông Aripov được bổ nhiệm làm phó thủ tướng Uzbekistan hồi tháng 9 vừa qua.
Trước đó, ông cũng từng giữ chức phó thủ tướng.
ông aripov được bổ nhiệm làm phó thủ tướng uzbekistan trong giai đoạn từ tháng năm năm hai nghìn hai đến tháng tám năm hai nghìn mười hai
Kuwait, Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vừa xác nhận sẽ giảm nguồn cung của các nước này kể từ ngày 1 tháng 1 năm sau.
Theo quyết định giảm sản lượng của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC nhằm hỗ trợ giá dầu.
Theo thông báo của tập đoàn dầu mỏ Kuwait tới các khách hàng rằng lượng xuất khẩu dầu của họ sẽ giảm kể từ tháng 1 năm tới.
Nhằm thực thi quyết định của OPEC.
Cơ quan này không cho biết.
Mức cắt giảm của nước này là bao nhiêu, nhưng truyền thông trong nước đưa tin sẽ giảm khoảng 130.000 thùng dầu một ngày.
Trong tổng sản lượng khoảng 3 triệu thùng một ngày của nước này.
Tập đoàn dầu mỏ quốc gia Qatar cũng đã đưa ra một thông báo tương tự phù hợp với hạn ngạch sản lượng mới.
Sản lượng khai thác dầu mỏ của Qatar vào khoảng 800.000 thùng dầu một ngày.
Trong khi đó, Tập đoàn Dầu mỏ Quốc gia các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cũng cho biết.
Sẽ làm việc với các khách hàng về hạn ngạch được điều chỉnh kể từ tháng 1 tới.
Quốc gia vùng vịnh này sản xuất hơn 3,15 triệu thùng dầu một ngày.
Chính quyền khu hành chính Macau Trung Quốc hôm qua xác nhận đã có một trường hợp lây nhiễm virus cúm gia cầm H7N9 đầu tiên ở người.
Cơ quan y tế Macau cho biết, qua các đợt thử nghiệm mẫu máu, có một trường hợp dương tính đối với virus cúm H7N9.
Là một người đàn ông buôn bán gia cầm.
Đây được xác định là trường hợp đầu tiên virus H7N9 lây nhiễm từ người sang người.
Ngoài ra, cơ quan này khẳng định không thể bùng phát thành dịch do người đàn ông này cùng với những người từng tiếp xúc đang được cách ly trong bệnh viện.
Chính quyền Macau cũng đã ban bố lệnh cấm buôn bán gia cầm trong thời gian tới nhằm tránh sự lây lan rộng sang các khu vực khác.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.